Chỉ trong vòng 2 ngày gần đây, dịch tả lợn châu Phi đã phát sinh tại gần 50 hộ chăn nuôi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và hiện vẫn có chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra tại gần 30 hộ chăn nuôi.
Làm mắc bệnh và tiêu hủy hơn 500 con lợn bệnh.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, bệnh dịch tả lợn châu Phi vẫn có diễn biến phức tạp.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã cần tăng cường kiểm tra, kiểm soát và giám sát chặt chẽ bệnh dịch đến từng hộ chăn nuôi.
Phát hiện và xử lý sớm triệt để ngay từ giờ đầu, hướng dẫn triển khai đồng bộ các giải pháp phòng chống xử lý bệnh theo quy định.
Kịp thời thông tin tuyên truyền nâng cao nhận thức cộng đồng về các quy định và biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục duy trì hoạt động tại các chốt kiểm dịch động vật.
Tại các đầu mối giao thông ra vào thành phố, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Kiểm tra, giả soát, bổ sung đầy đủ vật tư hóa chất, phục vụ kịp thời công tác phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.